Bắc Bộ ngày hôm nay đón đợt không khí lạnh nhẹ, trời có mưa, mức nhiệt giảm hơn so với ngày hôm qua.
Ở mức từ 19 cho đến 21 độ C. Tuy nhiên là đợt không khí lạnh này sẽ qua rất nhanh.
Bắt đầu từ ngày mai thì trời ấm hơn và nhiệt độ tăng lên trong những ngày kế tiếp.
Mưa cũng sẽ xuất hiện cả ở miền Trung, đặc biệt là khu vực từ Quảng Bình cho đến Khánh Hòa.
Nam Bộ thì ghi nhận lượng mưa giảm hơn so với ngày hôm qua.
Và mưa cũng khiến cho thời tiết bớt oi nóng hơn, mức nhiệt ở ngưỡng là 31 cho đến 33.